Sáng cùng ngày, Công an tp Thủ Đức cũng đã khám trụ sở trung tâm đăng kiểm 5004V này.
Như vậy, tính đến nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố tổng cộng 217 bị can.
Liên quan đến các sai phạm xảy ra tại Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Và các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tại tp hcm và một số tỉnh thành.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế vừa ra quyết định khởi tố hai đối tượng.
Cùng chú tại thành phố Huế về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày 13 tháng 10, một nam thanh niên.
Trú tại thành phố Huế đến quán bia tại đường Trần Phú, phường Phước Vĩnh ăn uống cùng ba người khác.
Thời điểm này quán đang tổ chức tiệc khai trương nên có hai vũ công đến biểu diễn.
Nam thanh niên đã chụp ảnh ghi hình rồi đăng tải lên mạng xã hội.
Sau đó chủ và nhân viên quán đã đến yêu cầu nam thanh niên ra khỏi quán.
Đồng thời đánh nạn nhân gây thương tích mười bảy.
Hai đối tượng Nguyễn Phạm Văn Tài và Phạm Thanh Quang cùng trú tại quận Bình Tân.
Tp hcm vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Chiều ngày 7 tháng 12, Công an xã Xuân Hiệp, huyện Trà Ôn tiếp nhận tin báo của người dân.
Về việc bị hai đối tượng đến tiệm game bắn cá trên địa bàn dùng súng uy hiếp để cướp tài sản.
Sau đó bắt một người trong tiệm game trở đi.
Khẩn trương điều tra, lực lượng chức năng đã bắt giữ được hai đối tượng cách hiện trường không xa.
Thu giữ một khẩu súng tự chế, 6 điện thoại di động cùng 46 triệu đồng.
Qua làm việc, cả hai thừa nhận hành vi của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bắt tạm giam.
Nguyễn Ngọc Chính, chú tại tỉnh Quảng Nam về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngày 29 tháng 10, tiếp nhận tin báo về vụ trộm cắp chiếc laptop trị giá 17 triệu đồng.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Ngũ Hành Sơn đã khám nghiệm hiện trường và xác định đối tượng gây án.
Đến trưa ngày 30 tháng 11, các trinh sát đã bắt giữ được Chính là bảo vệ của một khách sạn.
Tại phường Hòa Minh đã mượn xe máy và mũ bảo hiểm của chủ khách sạn để đi trộm cắp.
Để biết Chính đã có hai tiền án trộm cắp tài sản, vừa ra tù trong năm 2023 lại tiếp tục phạm tội.
Một vụ chế tạo, tàng trữ sử dụng súng săn, buôn bán hàng hóa khác mà nhà nước cấm kinh doanh.
Cấm lưu hành, cấm thu lợi bất chính với số lượng lớn vừa bị công an tỉnh Phú Yên phát hiện xử lý.
Trước đó, các đối tượng Nguyễn Thành Nhân, Nguyễn Minh Hải cùng chú thành phố Tuy Hòa.
Và Nguyễn Đình Phúc, chú huyện Đồng Xuân bị phát hiện có hành vi mua bán, tàng trữ súng săn, súng tự chế qua mạng.
Kiểm tra nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ hai khẩu súng săn, súng tự chế, hơn 38 kg đạn.
Và các phương tiện trang thiết bị dùng để chế tạo đạn.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội đã ra quyết định xử phạt 62 triệu đồng đối với ba đối tượng.
Về các hành vi chế tạo, tàng trữ sử dụng súng săn, gửi chi tiết cùng chi tiết vũ khí công cụ hỗ trợ.
Và buôn bán hàng hóa khác mà nhà nước cấm kinh doanh, cấm lưu hành, cấm thu lợi bất chính.
Dưới 1,5 triệu đồng, từ 2,5 triệu đến dưới 5 triệu đồng.